Tại Hà Nội đã diễn ra chương trình kết nối các công ty chứng khoán ASEAN lần thứ ba.
Chương trình được coi là cầu nối để các công ty chứng khoán ASEAN có dịp gặp gỡ.
Giao lưu và cùng nhau hỗ trợ xây dựng thị trường vốn trong khu vực ASEAN.
Chương trình kết nối các công ty chứng khoán ASEAN là một sáng kiến trong khuôn khổ hợp tác các sở.
Giao dịch chứng khoán ASEAN có mục tiêu kết nối các công ty chứng khoán trong khu vực nhằm tăng cường.
Giao lưu, trao đổi kinh nghiệm cũng như tìm kiếm cơ hội hợp tác, thúc đẩy tiến trình hội nhập.
Các thị trường chứng khoán ASEAN trong khuôn khổ hội nhập AEC.
Tại chương trình năm nay, các đại biểu đã nhấn mạnh một trong những mục tiêu quan trọng của.
Cộng đồng kinh tế chung ASEAN AEC là thúc đẩy phát triển thị trường tài chính, tự do hóa đầu tư.
Và dòng vốn, tạo sự liên kết giữa các sở giao dịch chứng khoán ASEAN.
Vì vậy, để việc kết nối giữa các sở giao dịch chứng khoán trong khu vực trở nên thực chất hơn.
Thì các bên cần chung tay tạo môi trường, điều kiện để các thành viên thị trường gắn kết hơn.
Đồng thời thiết lập một nền tảng cơ sở nhà đầu tư chung, thống nhất.
Theo đó, có thể mở rộng diễn đàn này bằng cách có thêm bên mua của thị trường.
Cũng như sự góp mặt của các quỹ và các công ty quản lý quỹ.
Các nhà đầu tư chứ không chỉ là các công ty chứng khoán.